Đồng thời giải ngân gói hỗ trợ 100 triệu euro cho nông dân bị ảnh hưởng tại 5 quốc gia thành viên. Quan chức EU nhấn mạnh các bên đã hành động để giải quyết mối quan tâm của cả nông dân ở các nước láng giềng, EU và Ukraine.
Cuộc xung đột hiện nay đã ảnh hưởng nghiêm trọng tuyến đường xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine qua Biển Đen.
Ukraine buộc phải xuất khẩu bằng đường bộ qua các nước láng giềng.
Các quốc gia thành viên EU đã đồng ý cho phép nhập khẩu một số nông sản từ Ukraine.
Không hạn chế về số lượng và không áp dụng các thủ tục hải quan.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký phê chuẩn luật về quyền công dân Liên bang Nga.
và công bố văn bản này vào ngày hôm qua 28 tháng 4.
Văn bản được đăng trên cổng thông tin pháp lý chính thức Liên bang Nga.
Và sẽ có hiệu lực sau 180 ngày kể từ ngày công bố.
Theo luật mới được ban hành, một số người nước ngoài sẽ có thể nhận được quốc tịch Nga đơn giản hơn.
Nhưng đồng thời cũng quy định việc tước quốc tịch Nga đối với những trường hợp có thể đe dọa an ninh quốc gia.
Luật quy định giảm các điều kiện để được nhập quốc tịch Nga đối với hơn 20 trường hợp người dân.
Đặc biệt, văn bản quy định khả năng đơn giản hóa việc xin hộ chiếu Nga.
Cho những người nước ngoài đã ký hợp đồng phục vụ trong lực lượng vũ trang Liên bang Nga trong ít nhất một năm.
Luật mới cũng quy định có cơ chế chấm dứt quốc tịch Nga.
Theo đó, quyền công dân có thể bị tước bỏ khi thực hiện các hành động đe dọa an ninh quốc gia của liên bang.
Dự luật nói trên được Tổng thống Putin trình lên Duma Quốc gia Hạ viện Nga ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Luật này nhằm thực hiện nhất quán khái niệm về chính sách di cư của nhà nước Liên bang Nga.
Cho giai đoạn 2019-2025 và xác định các nguyên tắc cơ bản về quyền công dân của liên bang.
Số người thiệt mạng do nhịn ăn theo ảnh hưởng của một giáo phái Cơ đốc giáo ở miền nam Kenya đã tăng lên 110 người.
Trước đó, giáo phái Cơ đốc giáo ở làng Shakahola, hạt Kilifi do Paul Mackenzie lãnh đạo đã bị triệt phá.
Paul Mackenzie và 13 người khác đã bị bắt giữ hôm 14 tháng 4.
Các nhà lãnh đạo chính của giáo phái khuyến khích các tín đồ của họ ăn chay cho đến chết.
Với lời hứa rằng họ sẽ gặp Chúa Giêsu trong một cuộc sống mới.
Hội Chữ thập đỏ Kenya đang nỗ lực xác định vị trí của khoảng 210 người.
Trong đó có 110 trẻ em được báo cáo là mất tích trong cuộc điều tra về giáo phái.
Tới nay, nhiều ngôi mộ tập thể đã được tìm thấy và số nạn nhân được phát hiện đã lên tới 110 người.
Liên Hợp Quốc đã bày tỏ quan ngại về tình trạng vượt ngục tại các nhà tù ở Sudan.
Trong bối cảnh bạo lực leo thang ở quốc gia Bắc Phi này.
Liên Hợp Quốc lo ngại rằng các vụ vượt ngục ở Sudan khiến những kẻ tình nghi phạm tội ác chiến tranh trốn thoát.
Và không bị đưa ra xét xử. Có.
Liên Hợp Quốc đồng thời cảnh báo cuộc xung đột ở Sudan đang khơi lại các vụ đụng độ sắc tộc.
Ở tỉnh miền Tây Darfur, khiến gần 100 người thiệt mạng chỉ trong vài ngày qua.
Phát biểu của quan chức trên được đưa ra trong bối cảnh tại Sudan liên tiếp xảy ra các vụ vượt ngục.
Sau khi bạo lực nổ ra, trong đó có vụ vượt ngục tại một nhà tù an ninh cao.
Đang giam giữ những đối tượng tình nghi phạm tội ác chiến tranh.
Giao tranh dữ dội giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF đã bắt đầu nổ ra từ giữa tháng 4.
Xung đột vẫn diễn ra ác liệt trong ngày 28 tháng 4, bất chấp thỏa thuận ngừng bắn đạt được giữa các bên đối địch.
Liên Hợp Quốc đã cung cấp viện trợ cho khoảng 15 triệu người Sudan.
Bao gồm cả những người di tản trong nước và người tị nạn.
Đồng thời kêu gọi các nhà tài trợ quốc tế cung cấp khoản viện trợ 1,7 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ hàng triệu người ở Sudan.
Song đến nay, Liên Hợp Quốc chỉ nhận được cam kết khoảng 200 triệu đô la Mỹ.
Thưa quý vị, đã gần nửa tháng trôi qua, xung đột ở Sudan giữa lực lượng quân đội nước này.
Và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF vẫn chưa có dấu hiệu lắng dịu, bất chấp thỏa thuận ngừng bắn do Mỹ và Ả Rập Xê Út làm trung gian.
Giao tranh căng thẳng ở quốc gia lớn thứ ba tại châu Phi này không chỉ gây ra những tổn hại trong nước.
Với các hậu quả như thảm họa sinh học, khủng hoảng lương thực, con số thương vong tăng cao.
Mà còn có nguy cơ lan sang khu vực và thế giới bởi nhiều nguyên nhân.
Nội dung cụ thể sẽ được phân tích bình luận trong chuyên mục Thế giới đa chiều ngày hôm nay. Trước tiên mời quý vị cùng điểm lại những diễn biến chính của cuộc xung đột này.
Là một quốc gia phụ thuộc nhiều vào viện trợ nước ngoài, Sudan không xa lạ gì với xung đột.
Tuy nhiên lần này, thay vì xảy ra ở một vùng xa xôi, giao tranh lại đang xé nát thủ đô Khartoum của Sudan.
Ngày 15 tháng 4, xung đột ở Sudan nổ ra giữa lực lượng quân đội nước này do tướng Abdel Fattah Burhan lãnh đạo.
Và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF được tướng Mohamed Hamdan Dagalo lãnh đạo.
Cuộc giao tranh đã làm hỏng kế hoạch chuyển sang chế độ dân sự được quốc tế ủng hộ.
Sau khi cựu Tổng thống Sudan Omar al-Bashir bị truất quyền vào năm 2019.
Người chiến thắng trong cuộc xung đột lần này khả năng cao sẽ trở thành tổng thống tiếp theo của Sudan.
Ở chiều ngược lại, người thua cuộc đối mặt với nguy cơ bị lưu đày, bắt giam hoặc thậm chí bị xử tử.
Trước tình hình leo thang xung đột tại Sudan, cộng đồng quốc tế đã ngay lập tức kêu gọi các bên giảm căng thẳng.
Chúng tôi đang hợp tác rất chặt chẽ để giải quyết cuộc khủng hoảng ở Sudan.
Hy vọng sẽ hướng tới một lệnh ngừng bắn lâu dài hơn.
Chấm dứt các hoạt động thù địch ở Sudan.
Cuộc chiến phải chấm dứt ngay lập tức. Chúng ta cần nỗ lực hết mình vì hòa bình.
Chiến sự ở Sudan chắc chắn sẽ gây ảnh hưởng tới nhiều quốc gia ở xung quanh như Ả Rập Xê Út.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Ethiopia, Chad, Cộng hòa Trung Phi, Libya, Nam Sudan.
Không chỉ vậy, bối cảnh giao tranh giữa hai lực lượng cùng những khó khăn kinh tế vốn có của Sudan.
Có vẻ là điều kiện phù hợp để phương Tây sử dụng các lệnh trừng phạt kinh tế ép cả hai bên xuống nước.
Những gì diễn ra ở Sudan sẽ không chỉ tác động đến Sudan.
Chad và Nam Sudan có thể sẽ chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Xung đột ở Sudan diễn ra càng lâu thì khả năng lực lượng bên ngoài can thiệp sẽ càng cao.
Các quốc gia đã và đang gấp rút sơ tán các nhà ngoại giao và công dân của họ khỏi Sudan.
Trong bối cảnh xung đột tiếp diễn tại nước này.
Theo số liệu của Bộ Y tế Sudan, ít nhất 512 người đã thiệt mạng và khoảng 4.200 người bị thương.
Từ khi giao tranh bùng phát vào ngày 15 tháng 4.
Con số thương vong thực tế ở Sudan được cho là có thể cao hơn nhiều.
Trong khi đó, Liên Hợp Quốc cảnh báo nếu giao tranh tiếp diễn, khoảng 270.000 người Sudan sẽ phải chạy trốn khỏi đất nước.
Xung đột giữa lực lượng quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF được giới quan sát nhận định.
Mới chỉ là vòng khởi động của một cuộc nội chiến.
Do đó, nếu không sớm tháo gỡ ngòi nổ xung đột, tình hình bất ổn sẽ lan rộng.
Kéo theo nhiều hệ lụy khôn lường cho Sudan và khu vực.
Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Đại sứ Nguyễn Quang Khai, chuyên gia bình luận các vấn đề quốc tế.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa ông, xin ông cho biết nguyên nhân xung đột Sudan bùng phát và cho tới thời điểm này vẫn chưa có dấu hiệu lắng dịu ạ.
Nguyên nhân chính của cái cuộc xung đột hiện nay là cái tranh giành quyền lực khốc liệt giữa hai phe phái.
Quân đội Sudan và lực lượng gọi là.
Của Sudan. Tại sao mà đến nay cái cuộc xung đột nó càng leo thang? Thì bởi vì là tháng 12 năm ngoái ấy, thì hai cái lực lượng này đã sau các cái cuộc đàm phán thì đã đạt được một cái thỏa thuận chung về việc chuyển giao quyền lực từ cái chính quyền quân quản cho cái chính quyền dân sự.
Nhưng mà những cái mâu thuẫn cụ thể.
Tức là ông Burhan ấy.
Thì đề nghị là sát nhập cái lực lượng hỗ trợ nhanh của ông Dagalo vào quân đội.
Thì cái mâu thuẫn ấy là ai sẽ là chỉ huy quân đội và ai sẽ là người đứng đầu cái chính quyền mới.
Và cái việc phân chia quyền lực, phân chia ghế trong cái chính quyền mới như thế nào.
Thì đấy là cũng còn phải bàn luận và đấy chính là cái mâu thuẫn mà hiện nay không giải quyết được, không dung hòa được.
Thưa ông, theo ông, cuộc xung đột tại Sudan.
Ngoài gây ra hậu quả trong nước thì có thể có nguy cơ tác động như thế nào tới khu vực và thế giới ạ?
Trước hết là cái làn sóng gọi là người tị nạn của Sudan đã tràn sang những cái nước lân cận.
Gồm có Chad này, Nam Sudan này, Ai Cập này, rồi Djibouti này, rồi là Trung Phi này.
Thế thì những cái nước đấy vốn là những cái nước hết sức nghèo rồi.
Thì bây giờ lại phải gánh chịu một cái làn sóng những người tị nạn đến hàng chục.
Ngàn người như thế thì họ không chịu nổi.
Và nó đe dọa tới an ninh của những nước láng giềng.
Thế mặt khác ấy, thì phải nói rằng là những cái nước Ả Rập thì cũng muốn có tăng cường.
Mở rộng cái ảnh hưởng của mình ở sừng châu Phi và Đông Phi.
Cho nên rằng nếu mà cái cuộc xung đột ở Sudan mà nó tiếp diễn leo thang một cuộc nội chiến.
Thì tôi nghĩ rằng sẽ ảnh hưởng tới cái quan hệ và tới cái an ninh của toàn bộ cái vùng sừng châu Phi.
Và vùng Đông Phi.
Thế ngoài ra thì Nga cũng có cái ảnh hưởng rất lớn ở đấy.
Thổ Nhĩ Kỳ cũng có ảnh hưởng rất lớn.
Và vừa rồi thì chính quyền cũ đã ký một cái thỏa thuận là cho phép Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Xây dựng những căn cứ quân sự ở cái bờ biển Iran, ở bờ biển Sudan.
Thì đến nay thì cái chính quyền mới thì cũng đồng ý là thực hiện những cái thỏa thuận đó với Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Thế bây giờ mà tình hình nó căng thẳng và leo thang.
Thành một cái cuộc nội chiến thì tôi cho rằng là nó sẽ ảnh hưởng tới cái mối quan hệ.
Không chỉ giữa Sudan với các cái nước này mà còn giữa các nước này với các cái nước ở khu vực Sừng châu Phi.
Trước tình hình tại Sudan hiện nay thì theo ông.
Các bên cần có biện pháp như thế nào để giảm căng thẳng cũng như là tránh nguy cơ xung đột lan rộng ạ?
Trước hết là phải ngừng bắn, các bên phải ngừng bắn.
Và sau đó thì sẽ bước vào đàm phán để giải quyết những cái.
Vấn đề cụ thể.
Và như tôi đã nói là hai bên thì đã có một cái thỏa thuận về nguyên tắc vào tháng 12 năm ngoái.
Về cái thỏa thuận khung về chuyển giao quyền lực.
Thì bây giờ đàm phán những cái vấn đề cụ thể trong cái quá trình chuyển giao quyền lực đó như thế nào.
Thì tôi nghĩ rằng là với cái sự trung gian hòa giải của các bên.
Của Liên Hợp Quốc, của Mỹ, của Ả Rập Xê Út.
Rồi của các cái nước gọi là cơ quan liên chính phủ về phát triển châu Phi IGAD.
Tôi chỉ tin rằng là sẽ giải quyết được những cái bất đồng giữa hai cái lực lượng quân sự lớn nhất của Sudan.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn Đại sứ Nguyễn Quang Khai về những phân tích bình luận vừa rồi ạ.
Trước tình hình xung đột hiện nay.
Người dân Sudan là những người đang phải gánh chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Theo Liên Hợp Quốc, khoảng 1/3 dân số Sudan đang cần được hỗ trợ nhân đạo.
Đặc biệt khi ít nhất 20 bệnh viện tại Khartoum đã phải đóng cửa.
Trong bối cảnh như vậy.
Dù sẽ vấp phải muôn vàn khó khăn.
Tháo gỡ ngòi nổ xung đột là điều cần ưu tiên nhất đối với Sudan ngay lúc này.
Nếu không, những hệ lụy của nó sẽ lan rộng.
Để khu vực vốn đã tiềm ẩn nhiều bất ổn.
Càng lún sâu hơn vào hỗn loạn.
Đến đây bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.